Báo vào lúc 7 giờ ngày 13 tháng 4, kẻ gian đã lợi dụng lúc gia đình ông S có đám hiếu, lèn vào trộm một hòm phúng viếng và ba điện thoại di động. Sau 10 giờ truy xét, các đơn vị chức năng đã bắt giữ Khánh Văn Tùng khi kẻ này đang lẩn trốn tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Qua đầu tranh khai thác, Tùng đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an đã thu giữ được trên 100 triệu đồng và 3 điện thoại di động mà gia đình ông S thông báo bị mất cắp trước đó.
Ngày 14 tháng 4, tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Sau nhiều ngày xác minh, đấu tranh theo dõi mật phục, lực lượng biên phòng thuộc đồn biên phòng Pù Nhi.
Tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, đã bắt quả tang một nhóm người đang khai thác gỗ rừng tự nhiên trái phép trên địa bàn.
Theo đó, vào ngày mười tháng 4 tại tiểu khu 118, rừng phòng hộ, khu vực Pha Dương thuộc bản Cơm.
Xã Pù Nhi, huyện Mường Lát, lực lượng biên phòng đã tiếp cận bao vây, ngăn chặn và bắt quả tang.
Toàn bộ nhóm 5 người đang có hành vi dùng cưa xăng khai thác gỗ rừng tự nhiên trái pháp luật.
Tại hiện trường, các đối tượng vừa cưa hạ một cây gỗ có chiều dài thân 18,2 mét.
Vanh đoạn gốc 243 cm, vanh đoạn giữa 210 cm, vanh áp ngọn 170 cm và hai đoạn ngọn, mỗi đoạn dài 7 m.
Vừa qua, Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh cho biết đã bắt giữ Lê Bình An, 35 tuổi.
ngụ xã Phước Minh, huyện Châu Minh Dương để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Thông tin cho biết, thời gian gần đây, Lê Bình An đã gây ra 4 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Tây Ninh.
Và một vụ trên địa bàn huyện Gò Dầu.
hằng ngày an lân la
Hàng ngày, An lân la đến những khu vực dân cư để điều nghiên quan sát.
Sau khi đã nắm được mục tiêu, An leo lên ban công các nhà cao tầng.
Đột nhập vào trong nhà trộm tiền và các tài sản tiền có giá trị như vàng, điện thoại di động, laptop.
Cả năm vụ trộm nói trên, An đã lấy đi của người dân khoảng 200 triệu đồng và nhiều vật dụng có giá trị.
Cơ quan công an đã thu giữ 5 điện thoại di động, một máy tính bảng, hai đồng hồ đeo tay.
Một xe gắn máy và một số đồ vật có liên quan trong vụ án.
ngày mười bốn tháng bốn
4 tức mùng 6 tháng 3 âm lịch, tại đền thờ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và đền Mẫu Âu Cơ.
Thuộc khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Thọ thay mặt đồng bào chiến sĩ cả nước kiều bào ta ở nước ngoài.
Tổ chức lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và dâng hương tưởng niệm Tổ mẫu Âu Cơ.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, tại đền thờ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ dâng hương hoa, lễ vật bày tỏ lòng biết ơn, tưởng nhớ công.
Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân đã khởi dựng cơ đồ và đặt nền móng cho dân tộc Việt Nam.
Cầu mong Đức Quốc Tổ phù hộ cho xã tắc thịnh vượng, quốc thái dân an.
Bách gia trăm họ hạnh phúc trường tồn, mưa thuận gió hòa.
Con cháu Lạc Hồng nguyện tiếp nối truyền thống tiên rồng, không ngừng rèn luyện.
Cùng nhau đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Phấn đấu hết mình vì sự nghiệp dựng nước và giữ nước của cha ông.
Góp phần tâm sức trí tuệ để xây dựng đất nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, thịnh vượng và phát triển.
Sau lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân, đoàn đại biểu tỉnh Phú Thọ cùng đông đảo nhân dân.
Đã thành kính dâng hương, dâng hoa, lễ vật, bày tỏ lòng biết ơn tưởng nhớ công đức của Tổ mẫu Âu Cơ.
Trước anh linh tổ mẫu, các đại biểu và du khách thập phương tham gia buổi lễ.
Nguyện tiếp nối truyền thống tiên rồng, không ngừng học tập rèn luyện.
Cùng nhau đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Một lòng đoàn kết bảo vệ vẹn toàn non sông, gấm vóc và xây dựng đất nước Việt Nam.
Muôn dân đời đời thịnh trị, mãi mãi phụng thờ hương khói tiên tổ.
Lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội Đền Hùng và Tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Diễn ra từ ngày chín đến ngày tám tháng 4, tức ngày 1 đến ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì và các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Phú Thọ.
Du khách đến với tỉnh Cao Bằng sẽ được chiêm ngưỡng.
Trọn vẹn vẻ đẹp kỳ vĩ của khu danh thắng Thác Bản Dốc.
Việt Nam, Đức Thiên Trung Quốc.
Từ tháng 9 năm 2023, khi hai nước bắt đầu vận hành thí điểm cho du khách qua lại.
Khu cảnh quan Thác Bản Dốc Việt Nam, Đức Thiên Trung Quốc.
Điểm đến này càng thêm mê hoặc du khách bởi vẻ đẹp đa dạng từ nhiều góc nhìn.
Nằm tại xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, thác Bản Giốc là thắng cảnh du lịch nổi tiếng của tỉnh Cao Bằng.
Sau 6 tháng triển khai vận hành thí điểm cho du khách qua lại.
Khu cảnh quan đã đón gần 6.000 lượt du khách.
Trong đó du khách từ Việt Nam sang Trung Quốc tham quan chiếm khoảng 60.
Hiện tại phía Việt Nam đã bổ sung điểm tham quan chùa Phật Tích Trúc Lâm Bản Dốc.
Vào hành trình qua lại khu thắng cảnh.
Về phía Trung Quốc, điểm tham quan cầu kính trên cao cũng được bổ sung vào hành trình khám phá của du khách.
Thời gian trải nghiệm tăng lên 6 giờ thay vì 5 giờ như trước.
Giúp tour du lịch qua biên giới này được du khách săn đón.
Từ thác Bản Giốc sang Đức Thiên, du khách có thể mua tour của đơn vị lữ hành cung cấp.
Đơn vị lữ hành sẽ hỗ trợ du khách hoàn thành.
Các thủ tục của chuyến đi.
Nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật thường xuyên được tổ chức tại khu cảnh quan.
Góp phần giới thiệu tới du khách những đặc trưng văn hóa của người dân vùng biên giới của cả hai nước.
Với những người yêu thích chụp ảnh, quãng đường đi bộ ở chân thác cứ 300 mét sẽ có một điểm dừng chân.
Và mỗi điểm dừng chân lại là một điểm check-in với góc nhìn khác nhau.
Theo đại diện của công ty cổ phần tập đoàn Lữ hành Quốc tế Toàn cầu Việt Nam.
Một trong ba đơn vị đang cung cấp tour qua lại thác Bản Giốc Việt Nam, Đức Thiên Trung Quốc.
Giá tour qua lại khu cảnh quan này hiện tại là 790.000 đồng một người.
Đã bao gồm chi phí làm thủ tục, ăn trưa, chi phí hướng dẫn viên đưa đón toàn tuyến, thẻ du lịch và bảo hiểm du lịch.
Từ tháng 4 này, du khách từ Việt Nam sẽ được tham quan khu vực cầu kính của Thác Đức Thiên.
Đây là một điểm đến hấp dẫn mà đã đặt chân tới đây không thể bỏ qua.
Để lên cầu kính, du khách có thể chọn đi bộ hoặc sử dụng dịch vụ thảm thần kỳ.
Với mức giá 350.000 đồng một người.
Phương pháp thay thế cho leo núi truyền thống này sử dụng tấm thảm là một băng tải chia làm hai đoạn.
với tổng chiều dài 416 mét.
Du khách sẽ chỉ mất khoảng 15 phút ngồi trên thảm để di chuyển lên cầu kính thay vì phải leo bộ.
Mức giá trên đã bao gồm cả dịch vụ đi xuống bằng đường trượt đá cẩm thạch.
Tại đây du khách sẽ nhận được một số trang bị an toàn như quần trượt, găng tay, bọc giày.
Du khách trải nghiệm cảm giác thú vị khi trượt xuống bằng đường trượt.
Có tổng chiều dài 538 mét.
Đây cũng là trải nghiệm kết thúc hành trình 6 tiếng tham quan khu thắng cảnh.
Trong thời gian tới, Văn phòng Thường trực Ủy ban Điều phối tỉnh Cao Bằng Việt Nam.
Và tổ công tác liên ngành Ủy ban điều phối Quảng Tây Trung Quốc.
Đang tiếp tục đề xuất các giải pháp nhằm tăng cường hiệu quả triển khai vận hành thí điểm.
Khu cảnh quan thác Bản Giốc Đức Thiên hướng tới mục tiêu vận hành chính thức.
Điều này cũng thể hiện thiện trí và quyết tâm của cả hai nước.
Nhằm xây dựng đường biên giới Việt Nam Trung Quốc hòa bình, hữu nghị và hợp tác phát triển.
Ngày 13 tháng 3, hôn lễ của Minh Tú và Chris được tổ chức tại một trung tâm tiệc cưới.
Ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ 17 h 30 phút, Minh Tú diện áo dài, lấy cảm hứng từ trang phục cưới của mẹ 43 năm trước.
Đứng đón khách cùng ông xã khiến nhiều người không khỏi bất ngờ.
Lễ cưới của Minh Tú và chồng ngoại quốc đã đưa đến cho người tham dự và công chúng.
Đi từ bất ngờ này đến xúc động khác.
Cô dâu chú rể mời nhiều gương mặt nổi tiếng của làng giải trí.
Các khách mời mặc dress code màu đen là chủ đạo.
Khoảng 20 giờ, tiệc cưới bắt đầu với những giai điệu du dương của ca khúc.
I Do do Đức Phúc, Hòa Minzy thể hiện.
Đoạn video ghi lại hành trình 12 năm quen biết, yêu, chia tay rồi tái hợp.
Và tiến tới hôn nhân của đôi uyên ương được bật lên, khiến các khách mời xúc động.
Hai năm tình yêu, 5 năm yêu thương, một đời chung bước là thông điệp.
Mà vợ chồng Minh Tú gửi cắm qua video.
Trong ngày trọng đại của Minh Tú, điều thứ hai đặc biệt xúc động.
Có lẽ là khoảnh khắc cô dâu cầm bó hoa cưới có di ảnh của bố quá cố.
Ngay khi vừa bước lên sân khấu, Minh Tú đã phải dừng lại để lấy bình tĩnh vì quá xúc động.
Nữ siêu mẫu cho biết muốn dùng cách này thay cho ước mơ được bố dắt tay vào lễ đường.
Chia sẻ với chồng trong hôn lễ, Minh Tú nói.
Trước khi gặp anh, em chưa bao giờ nghĩ sẽ kết hôn.
5 năm bên cạnh anh cho em thấy một điều, hạnh phúc không phải là lấy một người thành công hay giàu có, hạnh phúc là khi bạn luôn có một người đồng hành yêu thương.
Và tử tế. Nói lời thề nguyện bằng cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt.
Chris cho biết muốn cùng vợ làm mọi điều, xây dựng cuộc sống tương lai hạnh phúc.
Minh Tú, anh yêu em nhiều lắm.
Ngoài ra, Minh Tú còn dành riêng một vị trí đặc biệt tại hôn lễ cho người bố quá cố.
Trên chiếc ghế còn có tâm thư của cô dâu và chú rể.
Ba yêu dấu, ba ơi.
Cuối cùng khoảnh khắc trọng đại này cũng đã đến.
Dù ở bất kỳ nơi nào, con tin rằng ba đang mỉm cười và chúc phúc cho tụi con.
Cảm ơn ba vì đã luôn là ánh sáng sưởi ấm và che chở cho tụi con.
Chúng con nhất định sẽ luôn yêu thương bằng sự chân thành.
Minh Tú công khai bạn trai người Đức tên là Chris cuối năm 2021.
Anh sinh năm 1981, sống và làm việc ở châu Á hơn 15 năm.
Cả hai nhiều lần chia tay rồi tái hợp.
Hôm 5 tháng 4, Minh Tú cùng bạn đời làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Cô nói cảm kích khi anh xuất hiện trong cuộc đời, cùng nhau trải qua thăng trầm.
Cô nhận ra anh là định mệnh cuộc đời.
minh tú sinh năm hai nghìn một
1991 tại tp hcm, từng giành giải bạc siêu mẫu Việt Nam năm 2013.
Năm 2017, cô đoạt Á quân Asia Next Top Model, trở thành huấn luyện viên The Face Việt Nam, giám khảo The Look Việt Nam.
Năm 2018, người đẹp thi Miss Supranational đoạt danh hiệu Hoa hậu siêu quốc gia châu Á và vào top 10.
Năm 2020, cô làm huấn luyện viên đại sứ hoàn mỹ Asia's Next Top Model.
Cô tham gia đóng phim với các dự án Người tình, Hoa hậu, Giang hồ, Bố già.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.